Văn phòng Chính phủ vừa ra thông báo kết luận của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá, trong đó yêu cầu kiên quyết thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để đưa mặt bằng giá thịt lợn xuống mức hợp lý, cho phép nhập 100.000 tấn thịt thành phẩm.
Cũng như phải đáp ứng nhu cầu của người dân đối với các vật tư tiêu dùng phục vụ phòng chống dịch ncov.
Cụ thể đối với mặt hàng thịt lợn, Phó Thủ tướng yêu cầu kiên quyết thực hiện đồng bộ các giải pháp.
Để đưa mặt bằng giá thịt lợn xuống mức hợp lý và dần xuống mức bình thường như trước khi có dịch.
Công khai minh bạch chi phí, giá thành, giá bán, xử lý nghiêm các trường hợp thao túng giá, đầu cơ trục lợi.